Ra với Bộ trưởng Tài chính trong phiên chất vấn và trả lời chất vấn của Ủy ban Thường vụ Quốc hội sáng nay tại nhà Quốc hội. Xin Bộ trưởng cho biết vì sao vé máy bay trong thời gian qua tăng cao? Bộ trưởng có giải pháp gì trong thời gian tới để người dân thuận lợi hơn trong việc đi lại và để kích cầu cho ngành du lịch Việt Nam phát triển mạnh? Xin trân trọng cảm ơn Bộ trưởng. Giá máy bay thì theo quy định của luật giá ấy, thì Bộ Giao thông Vận tải sẽ là người quyết định cái khung của máy bay, giá máy bay. Còn cái giá máy bay vận hành trong cái khung đó là do các cái công ty bay thực hiện, các công ty kinh doanh bay thực hiện. Thì các cái công ty kinh doanh.